Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, tháng 12 tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai sẽ báo cáo Thủ tướng về đề án giải quyết vấn đề sạt lở.
Xâm nhập mặn cho đồng bằng sông Cửu Long.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết hiện nay Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đang xây dựng đề án tổng thể về phòng chống sạt lở.
Xâm nhập mặn, nước sạch, nước sinh hoạt cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Có 5 nhiệm vụ trong đề án và tháng 12 tới sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Sau khi có đề án này sẽ có giải pháp tổng thể dài hạn cho đồng bằng sông Cửu Long về sạt lở, xâm nhập mặn, nước sạch.
Ngoài đề án này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đang có một loạt các đề án khác, nhưng đặc biệt ưu tiên cho hồ chứa trước mùa bão lũ và an toàn điều tiết nước.
Vì hiện nay thời tiết rất cực đoan khác thường, lũ thường đến nhanh hơn và ở lại lâu hơn.
Thống kê của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai từ đầu năm 2024 đến nay.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long là một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trên cả nước.
Do ảnh hưởng của các loại hình thiên tai như hạn hán, xâm nhập mặn, sạt lở, sụt lún đất và ngập lụt do triều cường.
Còn trong năm 2023, toàn quốc xảy ra hơn 5.300 sự cố, hơn 1.960 trận thiên tai cực đoan.
Đặc biệt là mưa lớn gây sạt lở đất, lũ quét, lũ, ngập lụt trên diện rộng.
Thiên tai là 1.129 người chết, mất tích, thiệt hại về kinh tế ước trên 9.324 tỷ đồng.